Nhiều tháng qua, kể từ khi hồ chứa nước thủy lợi La Bách tại huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên được phát hiện bị rò rỉ lớn ở thân đập, đến nay thì vẫn chưa được khắc phục.
Hiện hồ đang phải đối mặt với nguy cơ mất an toàn ngày càng cao và khó xử lý triệt để trước mùa mưa bão tới.
Sau nhiều lần có văn bản và thông báo chấp thuận đề nghị của các ngành liên quan về việc xử lý thấm nước qua đập hồ chứa nước La Bách.
Ngày 24 tháng 8 vừa qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên tiếp tục có văn bản chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với Sở Kế hoạch và Đầu tư cùng các đơn vị liên quan khẩn trương xác định nguyên nhân, phương thức xử lý sự cố trên theo từng giai đoạn.
Đồng thời tham mưu bố trí vốn từ nguồn ngân sách tỉnh trong năm 2017 để thực hiện và báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh quyết định trước ngày 31 tháng 8 năm 2017.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên, việc xử lý thấm nước qua đập đất hồ chứa nước La Bách.
Mang tính cấp bách để đảm bảo an toàn công trình, tránh nguy cơ mất ổn định, ảnh hưởng trực tiếp đến cộng đồng dân cư.
Việc này thì trước đây thì cũng đã có xảy ra, thì Ủy ban tỉnh nó biết, nhưng mà cái mức độ nó diễn ra thì nó ở mức độ nhỏ và nó nằm trong cái ngưỡng cho phép trước đây thì theo các thông số kỹ thuật báo cáo. Vì vậy cho nên là lúc đó là giao cho huyện Sông Hinh theo dõi và báo cáo thường xuyên. Nhưng mà rõ ràng đến lúc này.
Thì cái việc mà nó thẩm thấu rò rỉ như vậy nó đã ở mức độ cao hơn. Vì vậy thì Ủy ban tỉnh phải vào cuộc để xử lý vấn đề này. Trước đó, truyền hình Nhân dân phản ánh hồ chứa nước La Bách đưa vào sử dụng từ năm 2013, kinh phí gần 25 tỷ đồng, dung tích 2,2 triệu mét khối nước.
Từ khi mới hoàn thành, công trình đã bị rò rỉ nước mà vẫn được nghiệm thu.
Hiện nước tiếp tục thấm mạnh với chiều dài hơn 230 mét, có đoạn chảy thành dòng qua mái đập về phía hạ du.
Đến ngày 20 tháng 7, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên có văn bản chỉ đạo.
Chủ đầu tư tổ chức thẩm định, phê duyệt nhiệm vụ và triển khai thực hiện hoàn thành sự cố công trình trước ngày 15 tháng 8.
Nhưng đến nay vẫn chưa xong.
Điều đáng lo ngại là sự việc xảy ra đã gần 4 năm và khó có thể xử lý triệt để trước mùa mưa bão năm nay mà theo dự báo chỉ còn hơn một tháng nữa.